Thưa quý vị, theo dự báo thì thời tiết hầu hết các tỉnh thành sẽ tiếp tục nắng nóng trong ngày hôm nay.
Quý vị cần chú ý uống nhiều nước và có các biện pháp chống nắng khi ra đường.
Nơi có mức nhiệt cao nhất cả nước là khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cao nhất từ 32 đến 35 độ C, có nơi trên 35 độ C.
Còn đến chiều tối thì nhiều khu vực trên cả nước sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Quý vị cần hết sức cẩn thận và đề phòng.